Do nắng nóng kéo dài nên mực nước ở các hồ chứa thủy lợi và thủy điện trên địa bàn tỉnh Quảng Nam xuống thấp hơn các năm trước.
Trước nguy cơ hạn hán xâm nhập mặn, ngành nông nghiệp Quảng Nam đang tích cực triển khai đồng loạt nhiều phương án để bảo đảm nguồn nước tưới cho sản xuất vụ hè thu.
Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Quảng Nam cho biết, vụ hè thu năm nay, toàn tỉnh có hơn 39.000 ha gieo xạ, giảm hơn vụ đông xuân trước khoảng 3.000 ha.
Diện tích gieo xạ giảm do ngành nông nghiệp tiến hành chuyển đổi sản xuất đối với những diện tích sản xuất không bảo đảm nước tưới hoặc có năng suất thấp sang trồng các loại rau màu nhằm tiết kiệm nước tưới.